Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Dùng hung khí đâm phó chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị trọng thương.
Trần Văn Tuân sinh năm 1973, trú tại tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị ra quyết định khởi tố về tội giết người.
Tuân khai nhận do bức xúc về mức hình phạt tù do Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ tuyên phạt.
Tại tuyên tòa sơ thẩm vào ngày 19 tháng 12 năm 2023, phiên tòa thẩm án thẩm phán Nguyễn Văn Quý làm chủ tọa phiên tòa.
Tại phiên tòa này, Tuân bị tuyên phạt 3 năm tù giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Với tình tiết định khung bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm.
Trong quá trình xét xử, Tuân nhiều lần xin được cho hưởng án treo.
Nhưng xét tính chất và mức độ hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử đã giữ nguyên mức hình phạt tù giam.
Vào ngày 2 tháng 5, Tuân đã mang theo kéo đến phòng làm việc của ông Quý, đâm nạn nhân bị trọng thương.
Do được phát hiện kịp thời nên ông Quý không bị nguy hiểm tới tính mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Phong.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Ninh Phước để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào đêm ngày 29 tháng 3, cho rằng anh Nguyễn Lê Quốc Vương và nhóm bạn anh Vương cười đều mình.
Nên Phong đã dùng dao tự chế chém vào vùng.
Đầu anh Vương gây thương tích 13%.
Đang trong quá trình điều tra xác minh làm rõ vụ việc trên thì vào ngày 30 tháng 4.
Anh Trịnh Văn Song đến cơ quan công an thành phố trình báo về việc bị một nhóm thanh niên.
Mang theo hung khí đuổi đánh gây thương tích rồi bỏ chạy.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an xác định một trong những đối tượng gây thương tích cho anh Song là Nguyễn Văn Phong.
Với hành vi trộm cắp, Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Qua quá trình điều tra xác định, Hùng quen biết với chị Phạm Thị Lập ở huyện Tam Dương, hiện đang thuê trọ tại thành phố Vĩnh Yên.
Đầu tháng 3 năm 2024, Hùng đến nhà trọ của chị Lập chơi rồi lấy trộm một chiếc nhẫn vàng.
Sau đó đem xuống Hà Nội bán được 34 triệu đồng.
Số tiền này Hùng sử dụng để mua xe máy và tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Văn Hùng đã có một tiền án về tội cướp tài sản, bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái xử phạt 10 năm tù giam.
Đối tượng chấp hành xong án phạt tù và ra trại vào tháng 2 năm 2021.
Vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 5 tại tổ 3 phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên đã xảy ra một vụ nổ khiến một người tử vong.
Nạn nhân là một nam thanh niên 25 tuổi trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, nạn nhân mới đến thuê nhà được ít ngày. Trong thời điểm xảy ra vụ việc, nạn.
Thực hiện việc săn chiết khí N2O, khí cười từ bình to sang bình nhỏ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Nguyên nhân vụ nổ đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với bà Nông Thị Liên, trú tại huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Và tiến hành tiêu hủy 1,5 tấn xúc xích thành phẩm không có giấy tờ hợp lệ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
trước đó vào ngày mười sáu tháng bốn lực lượng công an phát hiện xe ô tô mong biển kiểm soát hai mươi chín c tám mươi nghìn hai trăm mười một
Do bà Liên điều khiển chứa 100 thùng xúc xích không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm đếm có 28.800 chiếc xúc xích thành phẩm với tổng trọng lượng 1,5 tấn.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và tăng vật để xác minh làm rõ.
Vào ngày 3 tháng 5, UBND tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng.
Đối với bà Liên về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu, buộc tiêu hủy toàn bộ tang vật vi phạm là 1,5 tấn xúc xích. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
ubnd tỉnh lạng sơn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính năm mươi triệu đồng